các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và COVID-19 ghi nhận ở Israel đã làm dấy lên câu hỏi liệu virus sẽ tác động như thế nào về người mắc đồng thời cả hai loại bệnh. Bộ Y tế Israel ngày 4 tháng 1 đã phát hiện ca nhiễm Flurona đầu tiên, người mắc cùng lúc cả bệnh COVID và cúm.
Theo thông báo của bệnh viện Beilinson ở Israel, ca nhiễm Flurona đầu tiên ở nước này là một phụ nữ mang thai ngoài 30 tuổi và chưa được tiêm vaccine.
Bệnh nhân đã được xuất viện hôm 30 tháng 12 năm 2021 trong tình trạng sức khỏe tốt.
Đây là sản phụ đầu tiên được chuẩn đoán nhiễm đồng thời cả virus cúm và virus SARS-CoV-2 ở bệnh viện Beilinson.
Chúng tôi đã điều trị cho cô ấy bằng một loại thuốc kết hợp nhắm vào cả hai loại virus.
Người phụ trách bộ phận chăm sóc phụ nữ tại bệnh viện Beilinson cho biết.
Chúng tôi đang ghi nhận ngày càng nhiều phụ nữ mang thai nhiễm virus cúm.
Ngoài ra còn có các trường hợp nhiễm virus corona, chủ yếu là xảy ra ở những phụ nữ chưa tiêm vaccine ngừa COVID-19 và cúm.
Đây chắc chắn là khoảng thời gian đầy thách thức khi ngoài Covid-19, chúng tôi còn phải đối mặt thêm với bệnh cúm.
David Dovic, giám đốc trường y tế công cộng tại Đại học Ben Gurion ở Israel nói.
Hiện nay virus cúm và virus SARS cov hai đều hoạt động mạnh.
Nên sẽ có trường hợp bị nhiễm cả hai.
Tôi không nghĩ đây sẽ là một tình huống phổ biến, nhưng đó là điều cần xem xét.
Các biện pháp phong tỏa và đeo khẩu trang đã giúp hạn chế sự lây lan của bệnh cúm trong giai đoạn đầu của đại dịch COVID-19.
Nhưng khi xã hội mở cửa nhiều hơn, các ca mắc cúm dự kiến sẽ tăng lên.
Ông David Dovic cho rằng đối với những người không có bệnh nền và đã được tiêm vaccine phòng ngừa cả cúm và COVID-19.
Họ sẽ không bị ảnh hưởng nhiều nếu nhiễm đồng thời cả hai loại virus.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Cúm và Covid đều là những bệnh về đường hô hấp và có thể gây ra nhiều triệu chứng tương tự nhau như ho, sốt, sổ mũi, đau họng, nhức đầu và mệt mỏi.
Cả hai bệnh đều lây qua các giọt bắn khi người bệnh hít thở, nói, ho hoặc hắt hơi.
Bác sĩ Adrian tại Đại học Central Florida nhận định.
Bị mắc COVID-19 và cúm cùng một lúc có thể là thảm họa đối với hệ miễn dịch của bạn.
Tôi tin rằng có trường hợp bị mắc đồng thời cả cúm và covid 19.
Tôi cũng tin rằng điều đó sẽ dẫn đến tỷ lệ tử vong cao hơn.
Theo chuyên gia David Dovic, hiện chưa có đủ dữ liệu để khẳng định tỷ lệ nhập viện đối với những người bị mắc cả cúm và COVID-19 cao hay thấp hơn so với những người chỉ nhiễm một trong hai loại virus.
Trong bối cảnh các nước trên thế giới đang phải vật lộn với sự bùng phát của biến chủng Omicron.
Ông David Dovic lo ngại nguy cơ bệnh cúm và COVID-19 kết hợp và gây ảnh hưởng đến các hệ thống y tế, đặc biệt trong những tháng mùa đông.
Ông cho rằng vào mùa đông, vì trời lạnh mà mọi người thường ở trong không gian kín nên có nguy cơ cao bị nhiễm các bệnh về đường hô hấp nói chung. Khi kết hợp cả cúm và COVID-19, điều đó có thể khiến hệ thống y tế bị quá tải.
Để hạn chế sự lây lan của bệnh cúm và COVID-19, đồng thời ngăn chặn tình trạng quá tải đối với các hệ thống y tế toàn cầu, ông David David nhấn mạnh sự cần thiết phải bảo vệ mọi người.
Ông cho rằng để tránh hệ thống y tế bị quá tải, nhiều người cần phải được tiêm chủng, đồng thời phải tuân thủ các biện pháp khác để giúp bảo vệ những người có nguy cơ cao, người cao tuổi và những người mắc bệnh mãn tính.
Theo WHO, mọi người có thể thực hiện các biện pháp giúp bảo vệ hiệu quả trước COVID-19 và bệnh cúm, bao gồm giãn cách xã hội, thường xuyên vệ sinh tay, cách ly và mở cửa sổ để đảm bảo thông gió.
Chị Nguyên chia sẻ, từ khi dịch COVID-19 bùng phát, chị và gia đình mới thực sự hiểu về tầm quan trọng của vaccine, không chỉ với trẻ em mà cả với người lớn.
Tin tức về mức độ lây lan của biến chủng Omicron càng khiến chị lo lắng hơn cho sức khỏe của hai con gái đang học tiểu học chưa được tiêm vaccine.
Đồng thời, gia đình có nhiều người lớn tuổi, nếu bị COVID-19 cộng thêm các bệnh lây nhiễm khác thì sẽ rất nguy hiểm.
Vì vậy, cả gia đình động viên nhau đón năm mới tại nhà để tranh thủ đi tiêm vaccine.
Cùng lo lắng vì Covid-19, anh Trần Văn Thanh, Phú Nhuận, tp Hcm, tham khảo nhiều thông tin và được biết đến tiêm ngừa đầy đủ các loại vaccine, đặc biệt là phòng bệnh hô hấp để giảm nguy cơ đồng nhiễm Covid.
Tiêm vaccine cũng giúp tập luyện cho hệ miễn dịch chủ động nhận diện tác nhân gây bệnh.
Anh Thanh cho biết ba loại vaccine mà mọi người thường tiêm là loại ngừa cúm, phế cầu và ho gà, bạch cầu, uốn ván.
Anh đã nhanh chóng đưa mẹ trên 80 tuổi và cả gia đình đi tiêm.
Cả gia đình khá bất ngờ khi đi tiêm ba loại vaccine thì có thể tiêm ngay trong một lần.
Covid-19 đã cho chúng tôi hiểu về giá trị của vaccine, nên tất cả đều sẵn sàng đi tiêm và đặt lịch cho tháng sau tiếp tục các vaccine cần thiết khác.
Chị Bùi Thị Vân Anh, 35 tuổi, nhà ở quận 5, tp hcm cho hay, người nhà chị ở Tiền Giang cũng gọi điện lên thành phố hỏi về các loại vaccine trên.
Ở địa phương, mọi người cũng đi tiêm nhiều vì lo lắng nếu mắc bệnh, việc điều trị sẽ khó khăn.
Do đó, chị cũng nhanh chóng đưa cả nhà đến trung tâm tiêm chủng để kịp thời được trích ngừa các vaccine cần thiết.
Bác sĩ Bạch Thị Chính, giám đốc y khoa hệ thống tiêm chủng VNVC cho biết, hiện nhiều người dân có nhu cầu trích một số loại vaccine phòng bệnh hô hấp.
Nhất là các loại có khả năng phòng viêm phổi, viêm màng não do phế cầu khuẩn.
Số lượng đặt giữ vaccine theo yêu cầu cũng tăng cao hơn so với trước rất nhiều.
Thống kê từ các trung tâm tiêm chủng của VNVC cho thấy, số người tiêm vaccine cúm trong 3 tháng cuối năm 2021 tăng khoảng 40% so với trung bình các tháng trong năm.
Điều này cho thấy người dân đang rất quan tâm đến sức khỏe, nhất là các loại vaccine bảo vệ đường hô hấp, phổi cho người lớn và trẻ em khi thời tiết trở lạnh và trong bối cảnh nguy cơ COVID-19 tăng cao trở lại.
Ở trẻ nhỏ và khi con người càng cao tuổi, chức năng hô hấp càng bị suy giảm, khả năng đẩy virus ra khỏi cơ thể yếu dần đi nên càng dễ mắc các bệnh về đường hô hấp như cúm, viêm phổi, ho gà.
Nếu được tiêm ngừa đầy đủ các loại vaccine để phòng ngừa các bệnh về đường hô hấp, cơ thể sẽ tăng thêm sức đề kháng với virus, vi khuẩn, loại trừ những nhầm lẫn về triệu chứng tương tự như COVID-19.
Tránh khó khăn khi chuẩn đoán, bảo vệ phổi, tránh tình trạng suy hô hấp do đồng nhiễm nhiều bệnh một lúc, bác sĩ Bạch Thị Chính giải thích.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh, Bệnh viện Nhi đồng 1 Tp Hcm cho biết, ở nước ngoài, việc tiêm ngừa cho người lớn rất phổ biến, đặc biệt là hai loại vaccine cúm và phế cầu. Ở những
bác sĩ trương hiễu khanh nguyên trưởng khoa nhi đồng một tp hcm cho biết ở nước ngoài việc tiêm ngừa cho người lớn rất phổ biến đặc biệt là hai loại vaccine cúm và phế cầu
Bác sĩ Bạch Thị Chính cho biết, COVID-19 đã làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến năng lực sản xuất, chuỗi cung ứng và vận chuyển vaccine của các hãng trên toàn cầu.
Tuy nhiên, ở các trung tâm y tế sẽ có sẵn các loại vaccine phòng các bệnh truyền nhiễm nguy hiểm được các chuyên gia khuyến cáo cần tiêm cho trẻ em và người lớn như cúm mùa, viêm phổi do phế cầu khuẩn, viêm màng não, thủy đậu, ho gà, bạch cầu, uốn ván, sởi, quai bị, rubella.
Trong từng trường hợp cụ thể, bác sĩ sẽ khám và tư vấn miễn phí trước khi tiêm, lựa chọn loại vaccine phù hợp để tiêm ở từng thời điểm.
Vũ khí đặc biệt trong cơ thể người có thể chống lại Omicron.
Các nhà nghiên cứu chỉ ra một vũ khí có sẵn trong cơ thể người dường như có thể ngăn được triệu chứng tăng nặng của biến chủng Omicron, ngay cả khi kháng thể có được từ vaccine sụt giảm.
Hai nghiên cứu riêng rẽ của Đại học Erasmus ở Hà Lan và Đại học Cape Town ở Nam Phi đều được nhận định rằng.
Hệ miễn dịch của con người dường như có vũ khí đặc biệt để có thể ngăn biến chủng Omicron gây ra những triệu chứng tăng nặng, ngay cả khi kháng thể từ vaccine suy yếu.
Cụ thể, các nghiên cứu cho thấy tế bào T, vũ khí của cơ thể người chuyên tiêu diệt các tế bào virus, sau khi được nâng cấp thông qua tiêm vaccine có thể chống lại được Omicron.
Điều này có thể lý giải nguyên nhân vì sao Omicron tuy lây lan mạnh mẽ nhưng không làm tăng vọt tỷ lệ tử vong ở những điểm nóng như Nam Phi, Mỹ hay Anh.
Một nghiên cứu của Đại học Hà Lan xem xét 60 nhân viên y tế khỏe mạnh đã được tiêm vaccine và phát hiện ra rằng.
Phản ứng kháng thể của họ với Omicron thấp hơn hoặc không tồn tại nếu so với Beta và Delta. Phản ứng của tế bào T có khả năng ngăn ngừa hoặc hạn chế triệu chứng nặng của COVID-19.
Trong khi đó, nghiên cứu từ đại học ở Nam Phi xem xét các bệnh nhân đã khỏi COVID-19 hoặc đã tiêm vaccine Pfizer hoặc Johnson Johnson.
Kết quả cho thấy 70% đến 80% phản ứng tế bào T chống lại được Omicron.
Dữ liệu vài tuần qua cho thấy.
Omicron có thể làm ảnh hưởng tới khả năng bảo vệ của vaccine, khiến chính phủ các nước tăng tốc tiêm mũi tăng cường để nâng cao lượng kháng thể chống lại biến chủng.
Tuy nhiên, hệ thống bảo vệ miễn dịch có nhiều lớp.
Wendy, một trong những tác giả nghiên cứu của Đại học Cape Town cho biết.
Trong khi các kháng thể ngăn chặn sự lây nhiễm, các tế bào T sẽ tiêu diệt các tế bào bị nhiễm virus, ngăn không cho virus lây lan và gây ra bệnh nặng hơn.
Bà nói, tế bào T không ngăn được việc bạn bị lây nhiễm mầm bệnh, nhưng chúng có thể làm giảm thiểu nguy cơ bệnh nặng.
Tế bào T là tế bào bạch cầu có thể ghi nhớ các bệnh trong quá khứ và có thể tiêu diệt các tế bào bị nhiễm virus và kích hoạt các kháng thể để bảo vệ cơ thể.
Ví dụ, thế giới ghi nhận trường hợp có nhiều người từng bị nhiễm một loại virus corona khác là SARS vào năm 2003.
Và tới nay vẫn có tế bào T có thể phản ứng với mầm bệnh dù đã 18.